Sáng nay 12 tháng 5, trước khi tiếp xúc cử tri tại phường 2 và xã Long Hữu, thị xã Duyên Hải, tỉnh Trà Vinh.
Đồng chí Nguyễn Thiện Nhân, Ủy viên Bộ Chính trị, Chủ tịch Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam.
Bí thư Thành ủy Thành phố Hồ Chí Minh cùng các đại biểu Quốc hội khóa 14 đơn vị tỉnh Trà Vinh đã có cuộc giám sát.
Tại nhà máy nhiệt điện Duyên Hải làm cơ sở trả lời khi tiếp xúc cử tri tại thị xã Duyên Hải.
Tại buổi làm việc, Ban Quản lý Nhiệt điện Duyên Hải đã báo cáo với đoàn giám sát kết quả thực hiện việc giải quyết vấn đề bãi xỉ.
Cống nước thải, lắp đặt hệ thống quan trắc môi trường tự động gửi số liệu về Sở Tài nguyên Môi trường giám sát.
Cũng như nhà máy đã mở cửa mỗi tháng 2 lần để đón nhân dân và chính quyền địa phương đến giám sát.
Kết luận buổi làm việc, đồng chí Nguyễn Thiện Nhân đã ghi nhận những nỗ lực của Ban Quản lý Nhiệt điện Xuyên Hải.
Cũng như chính quyền địa phương đã cơ bản thực hiện đúng đủ các yêu cầu trong cuộc giám sát trước.
Đồng chí mong muốn công tác bảo vệ môi trường ở Trung tâm Nhiệt điện Duyên Hải ngày càng tốt hơn.
Hoạt động sản xuất ngày càng thân thiện với môi trường hơn.